Theo thông tư số 22, đối với các tàu thuyền đánh bắt xa bờ công suất lớn, phải có thuyền trưởng, máy trưởng được cấp chứng chỉ hành nghề mới được phép xuất bến ra khơi.
Quy định này đã khiến cho ngư dân chủ tàu thuyền ở Quảng Ngãi lo lắng vì từ bao năm qua hầu hết người dân đánh bắt theo kinh nghiệm truyền thống.
Trong khi thiếu lao động trên biển thì quy định này khiến tàu cá ngư dân Quảng Ngãi có nguy cơ nằm bờ ngay trong mùa khai thác.
Chuẩn bị cho phiên biển mới, nhưng chiều ngày hôm qua, ngư dân Trần Việt Tiến luôn lo lắng bất an.
Tàu cá anh có công suất trên 600 CV, chuyên đánh bắt dài ngày trên vùng biển Hoàng Sa.
Tàu lớn, ngư dân Tiến thuê thêm thợ máy phụ cùng 15 ngư dân vươn khơi.
Tuy nhiên, theo quy định mới, tàu của anh phải có máy trưởng, được đào tạo và cấp chứng chỉ.
Không tìm ra người, tàu anh có nguy cơ nằm bờ.
Ghe tôi là hiện giờ là đôn 16 mấy là đúng nằm là cái quy định của cái Bộ Nông nghiệp đưa ra rồi.
Từ 15 mét trở lên là phải có cái gì cái đèn thang máy.
Hiện giờ là đa số tăng có anh em vợ con đây không có cái thảm mai.
Mà yêu cầu ở đó thì chắc hơi khó khăn rất nhiều ạ.
Thông tư số 22 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quy định.
Nhóm tàu cá có chiều dài trên 15 mét, công suất trên 500 CV phải có 1 đến 2 thợ máy mới được ra khơi.
Trong khi đó, thực tế hàng chục.
Năm qua, hầu hết ngư dân Quảng Ngãi đều vận hành tàu cá khai thác hải sản xa bờ bằng kinh nghiệm đi biển.
Vì vậy, quy định này đang khiến cho ngư dân lo lắng.
Vì hầu hết ngư dân nào cũng chưa được đào tạo và cấp chứng chỉ này.
Của người dân là hiện nay là như đây là gọi là tư nhân thôi chứ không phải là một doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp thì phải tuyển dụng lao động, thì phải có hợp đồng lao động.
Như ở đây thì những người bận thuyền viên người ta họ đi làm mà giờ cho họ đi học một cái lớp thợ máy nữa.
Mà người ta không bao giờ họ đi chung một chiếc tàu liên tục.
Họ có thể là đi 3-4 tháng người ta nghỉ.
Nếu anh là máy trưởng thì có thể là kiêm nhiệm luôn thợ máy thì nó tốt hơn.
Chứ bây giờ mà thêm một người nữa thì nó làm ảnh hưởng rất lớn cái việc mà coi như người ta họ đi sản xuất.
Thông tư 22 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Nhưng do thực tế ngư dân các tỉnh thành phố ven biển đều đang gặp khó khăn trong việc bảo đảm chứng chỉ.
Và định biên thợ máy theo quy định.
Nên hiện quy chế này đang chưa được áp dụng đối với ngư dân đánh bắt xa bờ.
Hiện nay là tạo điều kiện cho ngư dân đi làm, nhưng mà đồng thời cũng nhắc nhở và vận động ngư dân là.
Nếu có lớp, có cái trường mở lớp học về đào tạo chứng chỉ thợ máy cũng nên là cho thuyền viên đi học để đảm bảo theo quy định.
Mặt khác thì là trạm kiến nghị đề xuất tham mưu với ban chỉ huy đồn là kiến nghị về trên.
Để gỡ khó khăn cho
Quy định chứng chỉ hành nghề là điều cần thiết để chuyên nghiệp hóa nghề khai thác thủy sản.
Nhất là trong điều kiện tàu thuyền công suất lớn, hiện đại đang dần thay thế.
Tuy nhiên, để đáp ứng đúng quy định và không khó khăn cho ngư dân hành nghề.
Tỉnh Quảng Ngãi cần có giải pháp hỗ trợ ngư dân trong việc đào tạo nghề, cấp chứng chỉ.
Để ngư dân có thể vươn khơi khai thác hải sản, góp phần giữ an ninh biển đảo.